Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam đối với Dương Văn Linh ở huyện Bình Xuyên và Nguyễn Văn Kiên ở thành phố Phúc Yên về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, trong quá trình sử dụng mạng xã hội Facebook thì Dương Văn Linh phát sinh mâu thuẫn và thách thức đánh nhau với Phùng Huy Hoàng.
Linh rủ các đối tượng tại huyện Bình Xuyên và thông qua Nguyễn Văn Kiên rủ nhóm nam thanh niên đi lên thành phố Vĩnh Yên để đánh nhau với Hoàng.
Tất cả gồm 31 đối tượng đi trên 14 xe máy, mang theo nhiều hung khí nguy hiểm như dao tự chế, đinh ba đi qua nhiều tuyến đường trên thành phố Vĩnh Yên nhưng không gặp Hoàng nên nhóm này di chuyển về huyện Bình Xuyên rồi giải tán.
Trên đường đi, nhóm đối tượng đã hò hét, lạng lách đánh võng, không chấp hành tín hiệu đèn giao thông, gây mất an ninh trật tự tại địa.

Công an thành phố Vĩnh Yên đang tiếp tục tiến hành điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng khác.